Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiến hành điều tra vụ án giết người.
Đối tượng gây án là Nguyễn Trọng Tường, sinh năm 1974, trú tại xã Quảng Vọng, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa, sau đó đã tự sát nhưng không thành.
Nạn nhân bị đâm chết là bà Trần Thị Huệ, sinh năm 1959, trú tại xã Quảng Văn, mẹ vợ của Tường, và hai người bị thương là anh Lê Sĩ Hùng, sinh năm 1982, em vợ Tường, chị Nguyễn Thị Quý, sinh năm 1972, hàng xóm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn, vợ Tường đã bỏ về nhà mẹ đẻ là bà Trần Thị Huệ. Tối ngày 4 tháng 12, Tường cầm dao đến nhà mẹ vợ yêu cầu vợ về nhà. Sau đó xảy ra cãi vã, bất ngờ Tường rút dao đâm trực diện bà Huệ và đâm trọng thương anh Hùng.
Gây án xong, Tường bỏ trốn khỏi hiện trường. Trên đường bỏ trốn, bị bà Quý phát hiện chi hô, Tường dùng dao đâm bà Quý bị thương. Đến 5 giờ sáng ngày 5 tháng 12, người dân phát hiện Tường tự sát nhưng không thành nên đã đưa đến bệnh viện để cấp cứu.